Trong khi nhiều địa phương vẫn còn chịu ảnh hưởng từ hoàn lưu cơn bão số 3, thì tỉnh Quảng Trị lại đang chịu hạn hán nặng, hàng nghìn hecta lúa hè thu có nguy cơ mất trắng. Và tỉnh đang huy động máy bơm, bơm lượng nước ít ỏi từ sông hồ để cứu lúa.
Từ đầu năm 2019 đến nay, lượng mưa trên địa bàn tỉnh Quảng Trị quá thấp, chỉ bằng từ 50 đến 60% so với trung bình nhiều năm.
Mực nước các hồ chứa xuống mực nước chết khi chỉ còn trên 3% so với dung tích thiết kế và đang có nguy cơ cạn kiệt do nắng nóng và gió mùa Tây Nam khô nóng cường độ mạnh.
Tỉnh Quảng Trị đã có 6.000 hecta lúa bị khô hạn. Thiếu nước đang khiến lúa hè thu 2019 kéo dài thời gian sinh trưởng thêm từ 10 đến 15 ngày so với lịch gieo trồng.
Qua đó gây nguy cơ mất mùa hoặc bị lũ lụt vào cuối vụ.
Hiện nay các địa phương trong tỉnh Quảng Trị đang huy động hàng trăm trạm bơm và máy bơm giã chiến của người dân.
Bơm lượng nước còn ít ỏi trong các lòng hồ lòng sông ra kênh mương để tưới cho hàng nghìn hectare lúa hẻ thu 2019.
Với hy vọng cứu được diện tích lúa đang bị thiếu nước nghiêm trọng.